Sáng nay 17 tháng 8, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết đã ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó một ca tại Hải Dương và một ca tại Quảng Nam. Hiện Việt Nam có 964 bệnh nhân.
Ca bệnh số 963 là nam, 30 tuổi, ở tại Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Vào ngày 3 tháng 8, bệnh nhân có ăn tối tại nhà hàng ở phường Phạm Ngũ Lão, thành phố Hải Dương.
Nơi được xác định là có ổ dịch COVID-19 sau đó.
Ngày 16 tháng 8, bệnh nhân có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh số 964 đó là nữ 49 tuổi ở Tam Kỳ, Quảng Nam.
Vào ngày 11 tháng 7, bệnh nhân có đi đám cưới tại Duy Tân, Đà Nẵng.
Ngày 16 tháng 8, bệnh nhân có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và tính đến 18 h ngày 16 tháng 8, Việt Nam có tổng cộng là 964 bệnh nhân mắc COVID-19.
Đến thời điểm này có 456 bệnh nhân.
Trên 964 bệnh nhân mắc covid mười chín ở nước ta.
Được công bố khỏi bệnh.
Còn trong chiều qua, UBND tỉnh Hải Dương đã có công văn gửi Bộ Y tế.
Đề nghị cử khẩn cấp các chuyên gia về địa phương tham gia chỉ đạo công tác phòng chống dịch.
Ubnd tỉnh Hải Dương cũng đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ nhiều trang thiết bị y tế.
Gồm một máy ECMO, máy xét nghiệm real time PCR, 3 máy đọc, 8 máy tách chiết tự động.
5 máy X quang tự động, 27 máy thở không xâm nhập, 20 máy thở chức năng cao.
Kit test xét nghiệm.
Cùng với đó, UBND tỉnh Hải Dương đề nghị Bộ Y tế cử thêm chuyên gia về tăng cường hỗ trợ cho Hải Dương.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Tới nay, tỉnh Hải Dương ghi nhận 5 ca bệnh COVID-19 liên quan đến ổ dịch ở nhà hàng.
Thế giới Bò Tươi, số 36 Ngô Quyền, thành phố Hải Dương.
Ubnd tỉnh đã quyết định thiết lập vùng cách ly y tế 28 ngày kể từ giờ ngày 17 tháng 8 năm 2020.
Đối với toàn bộ ngõ số 10 phố Trần Văn Giáp, phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Và khu phố Mạc Thị Bưởi, thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách.
bán kính hai trăm năm mươi m tính tử nhà số tám mươi tám mạc thị bưởi